Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Dự hội nghị thượng đỉnh G20 theo lời mời của Thủ tướng Angela Merkel.
Và thăm chính thức làm việc tại Vương quốc Hà Lan theo lời mời của Thủ tướng Mark Rutte.
Từ ngày 5 đến ngày 11 tháng 7.
Từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 8 tháng 7 với hàng chục các hoạt động trong chương trình làm việc.
Chuyến công tác tại Đức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đạt được nhiều kết quả tích cực.
Thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác song phương giữa hai nước, đặc biệt là hợp tác kinh tế.
Thương mại, đầu tư, đồng thời thể hiện sự đóng góp tích cực, chủ động của Việt Nam.
Trong tiến trình hội nhập quốc tế thông qua hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển.
và mới nổi G20.
Đặc biệt trong tiếp xúc cấp cao, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Angela Merkel.
Hội kiến Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier, gặp Chủ tịch Hội đồng Liên bang Đức.
Kiêm thủ hiến bang Rheinland-Pfalz, bà Malu Dreyer.
Tham gia các hoạt động trong chương trình hội nghị thượng đỉnh G20, được mời phát biểu với tư cách.
Là diễn giả chính tại phiên thảo luận về phát triển bền vững, biến đổi khí hậu và năng lượng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đưa ra thông điệp mạnh mẽ về tầm quan trọng của tăng cường hợp tác.
Ứng phó biến đổi khí hậu.
Trong chuyến thăm chính thức và làm việc tại Hà Lan từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 7.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte và chứng kiến lễ.
Ký kết các văn kiện hợp tác, trao đổi với một số bộ trưởng, hội kiến Chủ tịch Thượng viện và Chủ tịch Hạ viện.